Thưa quý vị và các bạn, đã hơn 60 năm kể từ khi thảm họa da cam dioxin xảy ra ở Việt Nam.
Ngày mười tháng 8 năm 1961, mười tháng 8 năm 2021.
Song những mất mát đau thương mà thảm họa này gây ra trên đất nước ta vẫn còn vô cùng nghiêm trọng.
Nghiệt ngã với hậu quả di chứng nặng nề, ảnh hưởng đến nhiều thế hệ.
Những năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân đã hết sức quan tâm chia sẻ, hỗ trợ các nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Vượt qua bệnh tật khó khăn, nỗ lực vươn lên trong cuộc sống.
Tiếp nối truyền thống đó, hôm nay, nhân ngày vì nạn nhân chất độc da cam dioxin trên khắp cả nước.
Rất nhiều hoạt động nghĩa tình đã được tổ chức và những việc làm nhân văn này đã được chia sẻ rộng rãi trên các nền tảng mạng xã hội.
Da cam gửi 1409 là cụm từ xuất hiện trong hàng ngàn bài đăng trên mạng xã hội trong những ngày qua.
Đây là chương trình nhắn tin từ thiện mang tên Chung tay xoa dịu nỗi đau da cam năm 2023.
Chương trình với ý nghĩa cao đẹp, vận động đồng bào, chiến sĩ cả nước chung tay góp sự ủng hộ, hỗ trợ chi phí khám.
Chữa bệnh, học nghề, xây dựng, sửa chữa nhà, tặng quà cho nạn nhân chất độc da cam nghèo, khó khăn trên cả nước.
Năm nay bắt đầu từ 0 giờ ngày 20 tháng 7, chương trình nhắn tin ủng hộ nạn nhân chất độc da cam đã khởi động với thông điệp.
Mỗi tin nhắn một tấm lòng với nạn nhân chất độc da cam và kết thúc vào ngày 19 tháng 9.
Hiểu được ý nghĩa to lớn của chương trình, rất nhiều cư dân mạng đã chia sẻ hình ảnh và cú pháp tin nhắn với mong muốn.
Hành động đẹp này sẽ lan tỏa rộng rãi tới mọi người trên khắp cả nước.
Hình ảnh này thật đẹp, mình rất xúc động.
Chiến tranh đã kết thúc gần 50 năm, nhưng bên cạnh nạn nhân đã chết, đến nay vẫn còn hàng nghìn người bị nhiễm chất độc hóa học và đang phải chịu đựng nhiều căn bệnh quái ác, thậm chí không thể chữa khỏi.
Bởi vậy, giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam là trách nhiệm của tất cả mọi người. Những hoạt động hỗ trợ họ cần tiếp tục thực hiện và lan tỏa sâu rộng.
Quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.